Trước tác động của đợt không khí lạnh đang tăng cường ở miền Bắc, tỉnh Quảng Ninh đã triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống rét cho cây trồng vật nuôi.
Đồng thời cử hai đoàn kiểm tra xuống các xã vùng cao để kiểm tra, hướng dẫn nông dân phòng chống rét cho đàn gia súc, gia cầm.
Huyện miền núi Ba Chẽ có khoảng 3.179 con gia súc và 78.973 con gia cầm.
Từ tối mùng 8 tháng 1 thời tiết rét buốt, có mưa, nhiệt độ khoảng 10 độ C.
Nhiều người dân Ba Chẽ lo lắng tình trạng này kéo dài sẽ làm ảnh hưởng xấu đến sức khỏe đàn gia súc, gia cầm.
Trực tiếp kiểm tra tại huyện Ba Chẽ, đoàn công tác của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Ninh đã xuống từng hộ gia đình của Ba Chẽ.
Để kiểm tra việc phòng chống rét đối với đàn gia súc gia cầm.
Bước đầu, việc phòng chống rét của bà con Ba Chẽ khá tốt.
Chính quyền địa phương đã tổ chức tập huấn đầy đủ cho phương pháp phòng chống rét cho các hộ dân.
Đối với các hộ dân chưa có bạt tre, chính quyền địa phương đã tiến hành phát bạt tre cho bà con, chủ yếu là các hộ dân nghèo.
Đối với số ít hộ làm chưa tốt việc phòng chống rét, đoàn công tác đã hướng dẫn thực hành luôn tại chuồng trại theo cách thức cầm tay chỉ việc.
Đến thời điểm này, Ba Chẽ chưa có hộ dân nào có trâu, bò, da cầm chết vì rét.
Để chủ động phòng chống rét trong sản xuất nông nghiệp, Ủy ban Nhân dân tỉnh và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Ninh đã có nhiều văn bản chỉ đạo các địa phương khẩn trương thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống rét cho cây trồng và vật nuôi.
Tỉnh yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố thành lập các đoàn công tác xuống cơ sở trực tiếp kiểm tra, đôn đốc, hướng dẫn nông dân thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho cây trồng, vật nuôi, thủy sản, tăng cường thông tin về diễn biến thời tiết và các biện pháp phòng chống rét trên hệ thống phát thanh, truyền hình.